Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp đang điều tra làm rõ hành vi chuẩn bị hung khí để đánh nhau của 8 đối tượng.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào tối ngày 12 tháng 5 năm 2022, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại xã Phú Thọ, huyện Tam Nông, Đồng Tháp có 8 đối tượng tụ tập chuẩn bị hung khí đánh nhau.
Đến hiện trường kiểm tra, xác minh, lực lượng công an phát hiện thu giữ 9 cây dao tự chế.
Một ống tuyếp sắt, hai cây chìa, năm xe mô tô.
Qua làm việc, đối tượng Huỳnh Văn Đen tự là Đá, ngụ tỉnh An Giang thừa nhận có hành vi mâu thuẫn cá nhân.
Với một nhóm thanh niên ở xã Tân Mỹ, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Nên chuẩn bị hung khí hẹn nhau tại thị trấn Tràm Chim để giải quyết mâu thuẫn.
Lực lượng công an đã kịp thời phát hiện ngăn chặn vụ đánh nhau này.
Từ lời kêu cứu qua mạng xã hội, lực lượng công an phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Vào cuộc xác minh và giải cứu hai nữ nhân viên bị mua bán trong cơ sở massage.
Đồng thời, công an thị xã Bến Cát đã tạm giữ 4 đối tượng là Ngô Văn Hòa quê tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Dương Văn Đức, hộ khẩu thường trú tại Gia Lai, Vũ Văn Mạnh, chú tỉnh Ninh Bình.
Và Nguyễn Đức Phú, chú tỉnh Vĩnh Phúc để điều tra làm rõ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Và cưỡng đoạt tài sản.
Ngày 16 tháng 5, Công an phường Thới Hòa nhận được tin cầu cứu từ trang mạng xã hội.
Nên đã tiến hành kiểm tra hành chính tại cơ sở massage One Top tại đường dm.
Khu phố 1, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát.
Qua làm việc ban đầu các đối tượng khai nhận ngày 15 tháng 5, bốn đối tượng trên đi đến cơ sở massage Hương Hoa.
Thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận để đưa hai thiếu nữ sinh năm 2005, 2006 đang làm nhân viên tại đây.
Về cơ sở massage One Top làm việc với giá là 82 triệu đồng.
Các đối tượng đánh, đe dọa và ép hai nhân viên trên viết giấy nợ số tiền 50.
Và ký hợp đồng lao động 3 tháng, nếu tự ý nghỉ sẽ bị bồi thường số tiền 20 triệu đồng.
Qua làm việc tại cơ sở massage One Top, cơ quan điều tra còn xác định vào ngày 14 tháng 5.
Đối tượng Phú còn yêu cầu hai nhân viên khác viết hai giấy nợ với tổng số tiền là 92 triệu đồng.
Sau khi đội tuyển U23 Việt Nam giành chiến thắng trước đội tuyển U23 Malaysia để góp mặt vào trận chung kết.
Thì cùng chung với không khí của hàng triệu cổ động viên trên cả nước.
Tại Hà Nội, hàng nghìn người đổ về các tuyến phố trung tâm để ăn mừng.
Người hâm mộ đã diễu hành quanh các con phố của Hồ Hoàn Kiếm.
Nhiều đoạn họ dừng hẳn xe để cùng nhau bắt nhịp hô vang Việt Nam chiến thắng, Việt Nam vô địch.
Khiến tuyến đường Đinh Tiên Hoàng, Lý Thái Tổ ùn tắc cục bộ.
Để đảm bảo an toàn, nhiều chốt cảnh sát yêu cầu người hâm mộ không được dừng xe giữa đường ăn mừng.
Đồng thời hướng dẫn di chuyển ra các tuyến phố bên ngoài.
Có lẽ sau 2 năm bị ảnh hưởng bởi Covid-19.
Cổ động viên nước nhà mới thực sự có lại được không khí ăn mừng sôi động như thế này.
Nhiều người cho rằng xuống đường ăn mừng còn để động viên tinh thần đội tuyển U23 Việt Nam.
Trước trận chung kết gặp U23 Thái Lan.
Quay trở lại với chương trình An ninh ngày mới sáng nay, ngày 20 tháng 5.
Thưa quý vị, lắng nghe ý kiến của nhân dân, lấy sự hài lòng của người dân làm thước đo đánh giá công việc.
Nhiều năm qua, việc thực hiện quy định lấy ý kiến của nhân dân với lực lượng công an nhân dân đã mang lại kết quả tích cực.
Làm như thế nào để có thể phát huy hơn nữa hiệu quả từ hoạt động ý nghĩa này?
Vấn đề và chính sách sẽ đi sâu phân tích.
Trước hết mời quý vị cùng đến với các tin tức cập nhật.
Nhân dịp kỷ niệm 132 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, Công an tỉnh Ninh Thuận đã tổ chức lễ báo công.
Và tuyên dương thanh niên công an Ninh Thuận tiên tiến làm theo lời Bác giai đoạn 2021.
Sau lễ dâng hương dâng hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nhà tưởng niệm Hồ Chủ tịch.
Đoàn thanh niên công an tỉnh tiến hành báo công dân Bác và tuyên dương trao tặng danh hiệu.
Thanh niên Công an Ninh Thuận tiên tiến làm theo lời Bác giai đoạn 2017-2022 cho 25 đoàn viên thanh niên tiêu biểu.
Đây là đợt sinh hoạt chính trị mang ý nghĩa thiết thực, góp phần nâng cao chất lượng việc thực hiện cuộc vận động.
Xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Và phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy trong tình hình mới.
Công an tỉnh Đắk Nông cũng tổ chức phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Ngay sau lễ phát động, các đồng chí lãnh đạo công an tỉnh cùng toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Đã tham gia trồng 4.000 cây xanh tại khuôn viên trụ sở công an tỉnh, trường bắn công an tỉnh.
Dọc các tuyến quốc lộ 14, quốc lộ 28, tỉnh lộ 686 đi qua địa bàn các huyện Đắk Song và Đắk Gờ Long.
Trong những năm qua, Công an tỉnh Đắk Nông luôn quan tâm và tích cực hưởng ứng phong trào trồng cây.
Bằng nhiều hoạt động thiết thực hiệu quả, góp phần bảo vệ môi trường, tạo cảnh quan xanh sạch đẹp tại cơ quan đơn vị.
Ngoài ra, trong dịp này, công an các huyện, thành phố, công an các xã, phường, thị trấn trên địa bàn toàn tỉnh.
Cũng đã tích cực hưởng ứng tham gia Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ do địa phương phát động.
Chiến thắng của các chàng trai U23 Việt Nam vào tối qua đã mang đến niềm vui trọn vẹn cho người hâm mộ.
Trong một ngày vô cùng đặc biệt, ngày sinh nhật Bác.
Với các phương án đã được chủ động tính toán, lực lượng công an đã huy động tối đa ứng trực tại những điểm nóng.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người dân.
Vâng, quả là 120 phút khá là khó khăn của đội tuyển U23 Việt Nam trước đội tuyển U23 Malaysia.
Và phải đến hiệp phụ thứ hai thì chúng ta mới có được bàn thắng.
Và ấn định tỷ số 1-0.
Đưa chúng ta đến với trận chung kết với một đối thủ có nhiều duyên nợ, đó là U23 Thái Lan.
Trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Và ngay bây giờ thì chúng ta hãy cùng hỏi những cổ động viên, những người đã trực tiếp cổ vũ rất là nhiệt tình.
Cho các tuyển thủ của chúng ta trong 120 phút đêm ngày hôm nay.
Họ nghĩ gì về trận đấu này?
Rất là tuyệt vời em ạ.

rất hiểu màu hồng của các tuyển thủ nhưng mà thay vì bạn thì phải tuyệt vời
Ngay sau trận thi đấu, nhiều cổ động viên quá khích đã có những màn ăn mừng nguy hiểm, quá khích.
Xung quanh khu vực sân vận động Việt Trì.
Lực lượng công an lại tiếp tục với công tác đảm bảo an ninh an toàn sau trận đấu.
Với các số mà khán giả quá khích, đặc biệt số nhóm thanh thiếu niên mà có cái biểu hiện tụ tập đua xe.
Hoặc là lạng lách đánh võng ở trên đường phố thì công an tỉnh cũng là công an thành phố Việt Trì.
Cũng đã tiến hành phân loại các tổ nhóm này, đồng thời là tổ chức cái việc tuần tra công khai hóa trang.
Kết hợp với sử dụng các phương tiện, thiết bị kỹ thuật ghi hình và hệ thống camera giám sát giao thông.
Để kịp thời phát hiện, đấu tranh và xử lý đối với số đối tượng này.
Tất cả các trận thi đấu vòng bảng môn bóng đá nam của đội tuyển Việt Nam được tổ chức tại Việt Trì, Phú Thọ.
Đã diễn ra an toàn.
Không có tình huống đột xuất nào xảy ra.
Theo dự kiến, trận chung kết giữa U23 Việt Nam và U23 Thái Lan sẽ diễn ra vào 19 h ngày 22 tháng 5 tới.
Trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình, thành phố Hà Nội.
Ở miền Tây biên giới huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế có tới hơn 45% đồng bào Paco sinh sống.
Nơi đây không chỉ nổi tiếng là vùng chiến khu cách mạng gan góc quật cường mà còn ghi dấu tấm lòng sắt son.
Với Đảng, với Bác Hồ, khi mà hầu hết đồng bào Paco đều đổi sang họ Hồ để tưởng nhớ vị cha già của dân tộc.
Đối với họ, ngày sinh Bác Hồ kính yêu luôn là một dịp vô cùng đặc biệt.
9 tháng 5, ngày sinh của Bác.
Trong căn nhà nhỏ, từ sáng sớm, ông Hồ Văn Rải đã dọn dẹp bàn thờ và dâng hương dâng hoa tưởng nhớ người.
Ông Rải, ngày sinh của Bác năm nào cũng là ngày đặc biệt.
Bởi ký ức về Bác vẫn còn vẹn nguyên.
Ngày đó, giữa lúc chiến tranh khốc liệt nhất, Chủ tịch.
Hồ Chí Minh đã chủ trương vận chuyển dụng cụ sản xuất gạo, muối, băng rừng vượt suối.
Ngày đêm đến với bà con.
Nhớ ơn Bác, gia đình ông Rải đổi sang họ Hồ từ đó đến nay đã hơn nửa thập kỷ. Sửa mua sửa vá rồi phát sinh.
Thì vấn đề là thuốc chữa bệnh.
Tất cả là toàn bộ là Trung ương Đảng và các cán bộ ở miền núi là.
Đây là của Bác Hồ tặng cho đồng bào dân tộc.
Cho nên là bị Bác mất thì bắt đầu thì không biết cái gì mà để đáp ơn cái công lao của Bác nữa.
Thì phải lẽ mang hà hồ.
Khắc ghi công ơn của Bác, ba thế hệ trong gia đình ông Hồ Văn Hạnh cũng tự nguyện đổi sang họ Hồ.
Học tập và noi gương Bác, ông Hạnh là một trong những người đầu tiên chuyển đổi.
Từ lối canh tác du canh du cư sang trồng trọt, chăn nuôi.
Nhận thấy mô hình trồng chuối cho năng suất.
Ông đã hướng dẫn cho nhiều hộ dân khác làm theo.
Giúp bà con xóa đói giảm nghèo và phát triển kinh tế hộ gia đình.
Mình mang họ Hồ là phải xứng đáng với họ Hồ.
Làm tất cả đều là những cái gì việc gì tốt thì mình làm.
Việc gì mà không tốt, trái về đạo đức, trái về lối sống.
Để.
Trái với xã hội, trái với pháp luật.
Làm miệng không làm.
Hiện nay, trên địa bàn huyện A Lưới có gần 50.000 dân.
Trong đó có đến 45% là đồng bào Ba Cô Tà Ôi.
Đồng bào ở đây đều tự hào khi mang họ Hồ và luôn sống đoàn kết.
Khuyên bảo nhau cùng xây dựng quê hương giàu đẹp, cuộc sống ấm no.
Quyết tâm giữ vững bình yên nơi rẻo cao biên giới.
Người dân đồng bào dân tộc Pa Cô thì luôn luôn là cũng tin tưởng.
Một lòng một dạ theo Đảng, Bác Hồ và cũng triển khai các nhiệm vụ.
Của chính quyền địa phương triển khai tới bà con dân.
Và thời gian vừa qua là cũng bà con dân cũng đã đóng góp.
Vào chung trong quá trình phát triển kinh tế xã hội của huyện.
Cũng như đảm bảo vấn đề quốc phòng an ninh và giữ vững được là các tuyến biên giới.
Cuộc sống của đồng bào miền Tây của tỉnh Thừa Thiên Huế nay đã thay da đổi thịt.
Không còn thiếu cơm nhạt muối, song trái tim sắt son.
Luôn một lòng hướng về Đảng, về Bác Hồ, nguyện một đời học tập.
Và làm theo tấm gương đạo đức của Chủ tịch Hồ Chí Minh.

chào tạm biệt và đừng quên like share và đăng ký kênh nhé

và đừng quên like share và đăng ký kênh nhé
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.